Để cơ cấu lại sản xuất nông nghiệp, thời gian qua huyện Thới Bình đã triển khai thực hiện có hiệu quả nhiều mô hình kinh tế mới như mô hình lúa tôm, lúa hữu cơ. Rồi sau khi là có chủ trương là cho.